Các lực lượng chức năng cũng đã phong tỏa một đoạn đường và khu vực xung quanh chứng tích nhà tù Pháp để đề phòng sạt lở đất, nhà cửa gây nguy hiểm cho người qua lại.
Còn tại tỉnh Bình Định, vào chiều tối ngày 19 tháng 8, tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn đã xảy ra một vụ cháy thiêu rụi hơn 1 hecta rừng trồng của người dân địa phương.
Vào thời gian trên, khi phát hiện sự việc, chính quyền địa phương đã huy động toàn bộ lực lượng dân quân tự vệ, công an cùng với người dân vào rừng dập lửa. Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh điều động 3 xe chữa cháy với hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, do thời tiết hanh khô và có gió mạnh, ngọn lửa bùng phát dữ dội và nhanh chóng lan thành nhiều điểm, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt. Nguyên nhân của vụ cháy rừng đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Một ổ bạc lớn tập trung chủ yếu là dân buôn hải sản tại cảng cá Sa Kỳ của tỉnh Quảng Ngãi vừa bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Các đối tượng đánh bạc bị bắt giữ gồm Trương Quang Long, 39 tuổi ở phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, Phạm Hữu Ngọc, 38 tuổi ở huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai và Bùi Duy Công, 36 tuổi ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Tăng vật thu giữ trên chiếu bạc là 6,5 triệu đồng. Đây là ổ bạc hoạt động thời gian dài.
Các đối tượng ở nhiều tỉnh thành đến cảng Sa Kỳ buôn hải sản và tham gia đánh bạc tại nhà đối tượng Phạm Thị Phay ở thôn Định Tân, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn. Cơ quan công an huyện Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành bắt giữ.
Ba đối tượng là Đoàn Anh Hậu, Hồ Tuấn Phong và Nguyễn Duy Hải cùng trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vì tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào ngày 17 tháng 8, các đối tượng đột nhập vào nhà chị Trần Phương Thúy, sinh năm 1984, ngụ tại ấp 2, xã Bình Hàng Tây, huyện Cao Lãnh, lấy trộm một chiếc điện thoại di động, một laptop và 1.800.000 đồng tiền mặt, tổng trị giá tài sản gần 10 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đột nhập vào nhà anh Phạm Văn Lớn, sinh năm 1975, ngụ tại ấp 1 xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, trộm một con gà trống đá thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Cao Lãnh đã thu hồi tài sản để trao trả lại cho người bị hại và tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một cơ sở chuyên sản xuất khăn giấy giả vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hồng Hoa ở số 6 đường Lý Tử Tấn, thành phố Quy Nhơn do bà Hồ Thị Hồng Hoa làm chủ.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện tại hiện trường có đầy đủ dây chuyền máy móc, hàng tấn nguyên liệu là giấy cuộn do Trung Quốc sản xuất, cùng với hương liệu dùng để làm giả nhiều nhãn hàng khăn ướt đang thịnh hành trên thị trường.
Theo cơ quan chức năng, số khăn ướt giả do công ty này sản xuất đã được cung cấp tại các chợ hàng quán trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, các chợ đầu mối ở tỉnh Bình Định. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc là một trong những mối nguy của xã hội, nhất là mặt hàng hóa mỹ phẩm thực phẩm tiêu dùng.
Với lợi thế về giá cả và bằng nhiều con đường, nhiều thủ đoạn qua mặt các cơ quan chức năng, các mặt hàng này đang được tuồn ra thị trường và là mối hiểm họa đối với người tiêu dùng.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn thành phố Pleiku, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 559 loại mỹ phẩm, bao gồm son, phấn, kem dưỡng da, kem massage, nước hoa.
Tất cả các sản phẩm đều là hàng nhập khẩu nhưng không có tem nhãn phụ. Các cơ sở này cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc sản phẩm.
Vì hám lợi, người bán bất chấp nguy hại đến sức khỏe đối với người tiêu dùng. Còn người mua, vì thiếu hiểu biết hoặc ham của rẻ, đã không ít người phải trả giá đắt trong hành trình làm đẹp của mình bởi những mỹ phẩm như trên.

Có thể phân biệt được đây là một chai rượu ngoại giả. Từ vỏ chai, màu rượu, tem nhãn và cả đến tên công ty phân phối cũng được in đầy đủ thông tin.
Nhưng những chai rượu này lại được sản xuất tại một phòng ngủ vô cùng nhếch nhác. Và đây chỉ là một trong số ít món nghề làm hàng giả mà cơ quan chức năng phát hiện.
Điều này không chỉ khiến người tiêu dùng hoang mang, lo lắng, nhà sản xuất bị thua lỗ, mà ngay cả các nhà quản lý, cơ quan chức năng cũng đau đầu bởi hàng nhái, hàng giả ngày càng được sản xuất tinh vi, rất khó phát hiện.
Khuyên bà con khi mua hàng tránh cái tình trạng là mua hàng đối với các cái điểm bán hàng lưu động.
Thứ nhất, cái thứ hai nữa, khi mua hàng thì cũng đến các cơ sở kinh doanh có cửa hàng, cửa hiệu cụ thể, hàng hóa phải có nhãn mác, phải có ngày tháng sử dụng và phải có cái địa chỉ tên thương nhân cụ thể của cái sản phẩm đó.
Làm thế nào để triệt tiêu được hàng lậu, hàng giả, hàng nhái?
Đây là câu hỏi khó, đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ, thường xuyên của ngành chức năng.
Nhưng hơn ai hết, mỗi người dân chúng ta hãy là người tiêu dùng thông thái, kiên quyết không mua bán những mặt hàng không rõ nguồn gốc, hàng giả, hàng nhái.
Qua đó xây dựng môi trường kinh doanh trong sạch và góp phần trong việc ổn định trật tự xã hội.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh trong khi tuần tra đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô chở trên 1 tấn mỡ động vật không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Xe ô tô bị phát hiện mang biển kiểm soát 63.
C 22198. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở hơn 1.000 kg mỡ động vật được chứa trong bao tải.
Xe tải này do Nguyễn Ngọc Thạch, sinh năm 1984, ngụ tại Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang điều khiển, chở theo Huỳnh Công Thành, sinh năm 1985, ngụ tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Lái xe khai nhận trở thuê cho số hàng hóa trên từ khu phố 3 thành phố Tây Ninh đi Tiền Giang với tiền công là 1.500.000 đồng.
Tuy nhiên đi đến địa phận huyện Dương Minh Châu thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm và dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Sau khi đổ bộ vào đất liền, cơn bão số 3 đã nhanh chóng suy yếu thành một vùng thấp và tiếp tục đi sâu về phía thượng Lào.
Tính đến thời điểm hiện tại, mưa lớn cùng gió giật mạnh đã qua.
Tuy nhiên, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, mưa vẫn xảy ra.
Mặc dù lượng mưa có giảm hơn nhưng lũ trên hệ thống các sông đang ở mức báo động 3.
Cùng với lũ quét, sạt lở đất vẫn diễn ra nên vẫn gây nguy hiểm cho các lộ trình lưu thông.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày hôm nay những cơn mưa chỉ còn ở diện mưa rào nhẹ rải rác và thời tiết đang có xu hướng tốt dần lên.
Sang đến ngày mai, mưa chỉ còn ở diện vài nơi.
Ban ngày trời có thể hửng nắng và nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ trở lại, cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Đến những ngày đầu tuần tới, trời sẽ chuyển nhiều mây trở lại và xuất hiện mưa rào rải rác cùng nền nhiệt độ giảm nhẹ, thời tiết khá là mát mẻ dễ chịu.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mưa lớn cũng sẽ nhanh chóng giảm ngay từ ngày hôm nay.
Sang đến ngày mai, mưa tạm thời gián đoạn hơn.
Sau đó thì đến khoảng ngày 22, tại đây sẽ xuất hiện trở lại những cơn mưa rào rải rác, nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng tăng hơn, phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, vào ngày mai, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Đến ngày 22 và ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác. Đến ngày 22 và ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, thậm chí có nơi mưa vừa đến mưa to. Cảnh giác với tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mưa cũng tạm thời giảm hơn trong ngày hôm nay và ngày mai, trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Sau đó mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn trong ngày và lượng cũng có xu hướng tăng.
Thậm chí sẽ xuất hiện những điểm có mưa vừa đến mưa to.
Người dân khu vực ven biển cần hết sức lưu ý đề phòng với rông sét và gió mạnh.